Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn khoảng 2 tuần nữa là năm học mới sẽ chính thức được bắt đầu.
Trên cả nước, các trường học vẫn đang nỗ lực không ngừng để chuẩn bị một môi trường học tập tốt nhất cho các em học sinh.
Hiện nay, khái niệm giáo dục hòa nhập đã không còn là từ xa lạ đối với giáo viên và cả các em học sinh tại các trường học.
Thế nhưng làm thế nào để giúp các bạn nhỏ khuyết tật có được một môi trường giáo dục hòa nhập một cách thực sự và đúng nghĩa vẫn còn là một bài toán khó khi sự tách biệt và các trường chuyên biệt đã trở thành phương thức chính trong nhiều thập kỷ qua.
Thiếu cơ sở vật chất phục vụ cho công tác giảng dạy cho trẻ khuyết tật.

thiếu cơ sở vật chất phục vụ cho công tác giảng dạy cho trẻ khuyết tật có được một môi trường giáo dục hòa nhập một cách thực sự và đúng nghĩa vẫn còn là một bài toán khó khi sự tách biệt và các trường chuyên biệt đã trở thành phương thức chính trong nhiều thập kỷ qua

thiếu cơ sở vật chất phục vụ cho công tác giảng dạy cho trẻ khuyết tật có được một môi trường giáo dục hòa nhập một cách thực sự và đúng nghĩa vẫn còn là một bài toán khó khi sự tách biệt và các trường chuyên biệt đã trở thành phương thức chính trong nhiều thập kỷ qua

thiếu cơ sở vật chất phục vụ cho công tác giáo dục hòa nhập một cách thực sự và đúng nghĩa vẫn còn là một bài toán khó khi sự tách biệt và các trường chuyên biệt đã trở thành phương thức chính trong nhiều thập kỷ qua

thiếu cơ sở vật chất phục vụ cho công tác giáo dục hòa nhập một cách thực sự và đúng nghĩa vẫn còn là một bài toán khó khi sự tách biệt và các trường chuyên biệt đã trở thành phương thức chính trong nhiều thập kỷ qua
Hết sức để đồng hành và hỗ trợ cho nền giáo dục hòa nhập tại Việt Nam. Giáo dục trẻ khuyết tật ở nước ta hiện có 3 phương thức là giáo dục hòa nhập, giáo dục bán hòa nhập và giáo dục chuyên biệt.
Không thể phủ nhận rằng, để giúp các bạn nhỏ khuyết tật có được một môi trường giáo dục hòa nhập một cách thực sự và đúng nghĩa vẫn còn là một bài toán khó khi mà sự tách biệt và các trường chuyên biệt đã trở thành phương pháp chính trong nhiều thập kỷ qua.
Bên cạnh đó là những khó khăn về kinh phí đầu tư cho cơ sở hạ tầng, đội ngũ giáo viên.
Nhưng rõ ràng, các hình thức tổ chức lớp học hòa nhập linh hoạt đã và đang được triển khai trong những năm gần đây đã mang lại những hiệu quả rõ rệt và đòi hỏi sự phối hợp của tất cả các cấp, ban, ngành liên quan.

Hoàn thiện hệ thống pháp luật, chính sách để hỗ trợ trẻ em khuyết tật được tiếp cận với các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc, giáo dục tại cộng đồng.
Nâng cao năng lực, trách nhiệm cho đội ngũ cán bộ các cấp, các ngành, các nhà cung cấp dịch vụ có liên quan đến trẻ em khuyết tật về hỗ trợ trẻ em khuyết tật được tiếp cận với các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc, giáo dục tại cộng đồng.
Trợ giúp trẻ em khuyết tật được tiếp cận với các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc, giáo dục tại cộng đồng.
Hoàn thiện mạng lưới dịch vụ bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em khuyết tật tại cộng đồng và xây dựng mạng lưới kết nối dịch vụ bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em.
Trợ giúp trẻ em khuyết tật được tiếp cận với các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em khuyết tật tại cộng đồng về chăm sóc sức khỏe, dinh dưỡng, giáo dục, phục hồi chức năng, giáo dục nghề nghiệp, tư vấn tâm lý, bảo vệ trẻ em và hòa nhập cộng đồng.
Thí điểm triển khai các mô hình hỗ trợ trẻ em khuyết tật tiếp cận với các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em tại cộng đồng.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về hỗ trợ trẻ em khuyết tật tiếp cận với các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc, giáo dục tại cộng đồng.
Tăng cường sự phối hợp giữa các ngành trong việc cung cấp các dịch vụ toàn diện về bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em khuyết tật.
Thường xuyên thanh tra, kiểm tra, giám sát thực hiện pháp luật, chính sách nhằm hỗ trợ trẻ em khuyết tật được tiếp cận với các dịch vụ tại cộng đồng.
Xây dựng và vận hành hệ thống theo dõi, giám sát, đánh giá hỗ trợ trẻ em khuyết tật được tiếp cận với các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc và giáo dục tại cộng đồng.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế, tranh thủ sự hỗ trợ, tài trợ nguồn lực và kinh nghiệm của các tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước để triển khai thực hiện các hoạt động của đề án.